Chiều tối ngày 25 tháng 9 giờ Cuba, tức sáng ngày 26 tháng 9 giờ Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Đại sứ quán Việt Nam ở Cuba.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn hiện đang dẫn đầu đoàn đại biểu của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thăm.
Làm việc tại Cuba và dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 9 của Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Bày tỏ nỗi tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đặt bút ghi vào sổ tang.
Trong suốt quá trình hoạt động cách mạng, đồng chí có nhiều đóng góp to lớn với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đã được Đảng, Nhà nước ta và một số nước khác tặng thưởng nhiều huân chương, danh hiệu và phần thưởng cao quý.